Xin kính chào quý vị và các bạn.
Bây giờ là bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Mở đầu sẽ là thông tin liên quan đến vụ tai nạn làm 5 người tử vong ở Lạng Sơn.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 1 tháng 11, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với tài xế Quách Đình Trọng.
Sinh năm 1968, trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào ngày 31 tháng 10, ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 5 người chết, 10 người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với nam tài xế trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Trong đó, cơ quan chức năng đang tập trung làm rõ việc có hay không hành vi gây cản trở giao thông của tài xế điều khiển xe đầu kéo.
Vận chuyển xi măng bị hỏng xe, dừng đỗ phương tiện trên đường.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can đối với Mai Thị Nhớ.
Trú tại thị xã Trảng Bàng và em gái ruột là Mai Thị Tuyền, trú tại huyện Gò Dầu về tội giết người.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Nhớ là con của bà Trần Thị Bé.
Ngày 23 tháng 10 tại nhà bà bé, Nhớ kêu gọi mọi người trong gia đình về làm lễ.
Tại đây Nhớ và Tuyền bảo tất cả mọi người trùm chăn nằm dưới nền nhà để hai đối tượng cúng.
Trong lúc làm phép thì Nhớ cho rằng em trai và cháu trai mình bị quỷ nhập nên gọi Tuyền tiếp tục đè hai cha con để đổ rượu, nước trà rồi nhét đầu lọc thuốc lá vào miệng.
Mặc cho hai cha con dãy giụa, hai đối tượng vẫn tiếp tục thực hiện hành vi trên nhiều lần đến khi cả hai nạn nhân tử vong.
Điều khiển xe ô tô lưu thông trên đường nhưng không chấp hành tín hiệu dừng phương tiện của lực lượng cảnh sát giao thông.
Mà còn có hành vi tăng ga bỏ chạy. Phạm Quang Ngôi trú tại xã Yên Ninh, huyện Phú Lương vừa bị công an huyện Phú Lương.
Tỉnh Thái Nguyên khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 30 tháng 10, Ngôi điều khiển xe ô tô tải mang biển kiểm soát 20H 00791 lưu thông đến tổ dân phố Giang Tiên.
Thị trấn Giang Tiên, huyện Phú Lương thì bị tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra chuyên đề về nồng độ cồn.
Tuy nhiên, khi lực lượng làm nhiệm vụ yêu cầu hạ kính xe để đo nồng độ cồn thì đối tượng bất ngờ tăng ga bỏ chạy.
Ngay lập tức tổ công tác đã huy động lực lượng phương tiện nghiệp vụ truy đuổi.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, lực lượng cảnh sát giao thông xác định Phạm Quang Ngôi vi phạm ở mức 0,311 mg trên lít khí thở.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 6 đối tượng do đã có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 24 tháng 10, các đối tượng đã tụ tập nẹt bô rú ga gây mất trật tự an toàn giao thông tại đường số 02.
Khu công nghiệp Cái Mép, thị xã Phú Mỹ dẫn đến ủn tắc giao thông.
Sau đó, đối tượng Nguyễn Thành Tâm trú tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ đã thường xuyên đăng tải lên mạng xã hội TikTok về hình ảnh video ghi lại cảnh các nhóm đối tượng tụ tập tại các tuyến đường trên.
Thông qua hình ảnh trong các video, ngoài Nguyễn Thành Tâm thì cơ quan công an xác định được 6 đối tượng khác đều cùng tham gia hành vi tụ tập nẹp bô rú ga gây mất trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm. Công an thị xã Phú Mỹ đã làm rõ vai trò và hành vi của các đối tượng và quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, tình hình tội phạm trên địa bàn huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã được kiềm chế, tuy nhiên tình hình tội phạm trộm cắp tài sản vẫn còn chiếm tỷ lệ cao.
Và để phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này, Công an huyện Cẩm Mỹ đã mở nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Sau đây sẽ là ghi nhận tại Đồng Nai.
Đây là đối tượng Lê Hoàng Tuấn 30 tuổi, Lục Văn Tiến 39 tuổi và Trần Văn Kiệt 23 tuổi cùng quê Bình Phước đã thuê xe ô tô đến địa bàn huyện Cẩm Mỹ để trộm cắp tài sản.
Khi đến địa bàn xã Sông Ray phát hiện trong nhà một người dân có một chiếc xe máy trị giá gần 13 triệu đồng.
Không có người trông coi, Tuấn và Kiệt đứng ngoài cảnh giới, còn Tiến đột nhập vào trộm cắp chiếc xe và cả ba nhanh chân tẩu thoát nhưng đã bị công an huyện Cẩm Mỹ bắt sau đó.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy khác trị giá gần 100 triệu đồng tại các tỉnh Lâm Đồng, Bình Phước.
Thì thấy có một nhà dân khóa cửa thì chúng tôi ngừng xe lại. Tôi đưa cho anh Kiệt một cái kìm cộng lực, anh Kiệt cắt cổng.
Tôi nhảy vô bên hông hàng rào, cầm theo một cọng dây và cột cửa trước lại.
Anh Kiệt cắt cổng xong anh Kiệt vô dắt xe ra ngoài và bẻ khóa. Kiệt chạy đi vô đường, anh Kiệt bẻ khóa xong chạy đi thì tôi leo xe ô tô đi theo sau.
Tới một đoạn đường vắng có đường đất đỏ thì anh Kiệt chạy quẹo vô, thì chúng tôi ve xe lại, chúng tôi quẹo vô rồi chắt xe du lịch lên.
Chiếc xe Honda lên xe du lịch và chở vô Bình Phước bán được 6,5 triệu và cũng chia nhau tiêu xài.
Còn đây là đối tượng Đỗ Tấn Lực, 31 tuổi và Huỳnh Huy Cường, 27 tuổi, cùng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Là hai đối tượng nghiện.
Ma túy. Để có tiền tiêu xài, hai đối tượng này đã thực hiện liên tiếp hai vụ trộm trong một ngày.
Trị giá tài sản trộm cắp gần 30 triệu đồng trên địa bàn hai xã Sông Ray, Nhân Nghĩa, sau đó mang bán lấy tiền tiêu xài.
Nhận được tin báo của bị hại, vào cuộc điều tra, công an huyện Cẩm Mỹ đã bắt được Lực và Cường.
Được biết, đối tượng Đỗ Tấn Lực đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Phối hợp với các ban ngành đoàn thể của Ủy ban nhân dân huyện tới xã để tuyên truyền đến người dân.
Nắm được các phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm để từ đó người dân nhận biết được và bảo vệ tài sản của mình.
Cái thứ hai là làm tốt cái công tác nghiệp vụ cơ bản.
Cái thứ ba là phải tổ chức thường xuyên và liên tục theo cái kế hoạch của ban giám đốc công an tỉnh.
Về tuần tra hỗn hợp lực lượng 161 để tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường trọng điểm.
Cuối cùng là.
Phải phối hợp với Viện Kiểm sát, Tòa án Nhân dân đưa ra xét xử điểm những cái vụ trộm cắp tài sản.
Nhằm răn đe các đối tượng khác trên địa phương.
Theo thống kê, phần lớn số đối tượng trộm cắp tài sản không nghề nghiệp, lười lao động.
Thiếu sự quản lý giáo dục từ gia đình, thường xuyên tụ tập để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, ngoài lực lượng chức năng.
Điều quan trọng nhất vẫn là ý thức cảnh giác của mỗi người dân trong việc tự bảo quản tài sản.
Tạo sơ hở cho kẻ xấu lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Mưa lớn từ ngày 29 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11 đã làm hai người chết.
Người mất tích do lũ cuốn trôi tại huyện Hương Khê, Hà Tĩnh.
Người chết do cây đổ vào nhà tại xóm Lũng Ngần, xã Hùng Sĩ, huyện Hào Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Nhiều đoạn đường quốc lộ 34 địa phận xã Bảo Toàn, huyện Bảo Lạc bị sạt lở gây ách tắc hiện đã thông tuyến.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, mưa lũ đã làm 860 hộ, 19 nhà văn hóa và hội quán thôn, 10 điểm trường bị ngập nước.
Cầu tràn tại các xã Hương Bình, Hương Xuân, Điển Mỹ ở huyện Hương Khê, Hà Tĩnh bị ngập.
Đập tắt xã Hòa Hải, huyện Hương Khê bị vỡ với chiều dài 15 m, rộng 7 m, sâu xuống 4 m.
Mưa lũ cũng làm sạt lở 100 mét tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua thôn Liên Châu, xã Đức Liên, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Tuy nhiên, trong chiều tối ngày hôm qua, tuyến đường sắt Bắc Nam đã được thông tuyến.
Tại tỉnh Quảng Bình, mưa lũ gây ngập quốc lộ 15 từ 1 đến 1,2 m, tắc đường tại ngầm Bùng, km 560.
Bốn tuyến giao thông địa phương thuộc huyện Bố Trạch ngập sâu từ 0,3 đến 0,7 m.
Cô lập một số điểm dân cư của thôn Hà Môn và Mỹ Sơn.
Hiện nước đã rút, các phương tiện đã có thể qua lại.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, tuyến đường DT 623 cầu Tràn Thạch Nham bị ngập.
Hiện lực lượng chức năng cũng đã chốt chặn tại khu vực này.
Trong khi đó ở huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam có hai nhà hư hỏng do sạt lở ta luy sau nhà.
50 mét bờ sông bị sạt lở làm đổ trụ điện khiến 400 hộ dân mất điện.
Trước diễn biến phức tạp của thiên tai, lực lượng công an đã nhanh chóng triển khai công tác ứng phó mưa lũ.
Ứng trực vùng ngập, chia cắt giao thông để đảm bảo người dân qua lại an toàn.
Đồng thời giúp cho người dân khắc phục thiệt hại, sớm ổn định cuộc sống.
Tại quốc lộ 1 và trên đoạn quốc lộ 24B ở Quảng Ngãi, mưa lớn làm ngập sâu gây ảnh hưởng việc lưu thông về người và phương tiện.
Lực lượng công an xã Tịnh Phong, xã Tịnh Hòa đã có mặt điều tiết, hỗ trợ phương tiện giao thông.
Đồng thời túc trực 24 trên 24 giờ, chốt chặn bên bờ kè không cho người dân qua đường khi nước lớn.
Các lực lượng chức năng cũng tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra luồng lạch, bãi neo đậu tàu thuyền.
Đặc biệt là ở những nơi có nguy cơ sạt lở đã vận động các hộ dân di rời vào nơi an toàn.
Còn tại Hà Tĩnh, hiện mưa lũ trong những ngày qua đã làm đập tắt xã Hỏa Hải, huyện Hương Khê.
Bị vỡ thân đập gây sói lở đường giao thông vùng hạ liêu và bồi lấp nhiều diện tích đất lúa của người dân.
Trong ngày hôm nay, khi nước lũ đã rút hẳn, Trung đoàn Cảnh sát cơ động E26 K02 và lực lượng quân khu 4.
Sẽ tập trung lực lượng để giúp người dân, các cơ quan trường học, trạm y tế dọn dẹp môi trường, khắc phục hậu quả thiệt hại.
Nhằm sớm ổn định cuộc sống.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Đoạt.
Sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn Hạnh Côn, xã Nam Phương Tiến, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội về tội cướp tài sản.
Còn về tội cướp giật tài sản, Công an huyện Thường Tín, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Việt Đức.
Sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại xóm 5, xã Nam Thanh, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Và đối tượng Nguyễn Mạnh Thường, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngãi Cầu, xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Gia Lâm, Hà Nội về tội cưỡng đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.